Ngay sau khi nhận được văn bản đề nghị của Sở Giao thông Vận tải về việc phối hợp giải quyết nội dung thông tin đăng tải trên môi trường mạng điện tử liên quan đến hoạt động vận tải hành khách trở lại của công ty Thành Bưởi, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi giấy mời đến công ty Thành Bưởi để làm rõ vụ việc. Sở Thông tin và Truyền thông sẽ thông tin kết quả buổi làm việc đến cơ quan báo chí.
Ngoài ra, nhà xe này cũng thông tin sẽ công bố tổng đài đi xe Cần Thơ, rút ngắn thời gian chỉ còn 2 giờ 30 phút.
Về sự việc này, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ đã có phản hồi chính thức.
Việc nhà xe Thành Bưởi bán vé trên mạng là nhà xe tự làm, chưa đơn vị nào cho phép. Hiện nay Thành Bưởi vẫn trong thời gian xử phạt.
Và nếu Thành Bưởi có hoạt động trở lại thì cũng sẽ bắt đầu từ ngày 3 tháng 2 năm 2024.